Kết thúc năm 2017, huyện đảo Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang, nơi sẽ trở thành một trong ba đặc khu kinh tế hành chính của cả nước, đạt và vượt nhiều chỉ tiêu quan trọng.
Trong đó lĩnh vực kinh tế phát triển vượt bậc, điển hình là thu ngân sách đạt hơn 4.250 tỷ đồng, tăng 71,65% so với cùng kỳ và vượt 3,16% so với dự toán năm.
Trong đó, một số khoản thu tăng cao như thu từ doanh nghiệp nhà nước trung ương tăng 50%, thuế công thương nghiệp tăng gấp 2,24 lần, thu thuế trước bạ tăng 61%, thu nhập cá nhân tăng 57,4%, thu tiền sử dụng đất tăng 73.
Ngoài ra, tổng mức bán lẻ hàng hóa và doanh thu dịch vụ của Phú Quốc tăng hơn 26% so với cùng kỳ, trong đó bán lẻ hàng hóa đạt hơn 9.700 tỷ đồng.
ước tính khách du lịch đến phú quốc sẽ có thể tăng hơn chín bảy trăm linh tỷ đồng
mười bảy đạt gần 1,96 triệu lượt, tăng hơn 35% so với cùng kỳ năm trước.
Trong đó khách quốc tế đạt hơn 361 lượt, tăng đến 72% so với năm 2016.